Công an huyện Châu Thành phối hợp với các đơn vị công an tỉnh đã bắt quả tang tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại nhà của Nguyễn Thị Nhung ở huyện Châu Thành, thu giữ hơn 240 triệu đồng và nhiều tăng vật.
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Tú, chú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 35 đối tượng, thu giữ hơn 240 triệu đồng, 4 con gà và nhiều đồ vật khác.
Tụ điểm này mới hình thành khoảng 2 tuần nay, đối tượng Tú cùng với đối tượng Phan Văn Lựa trú tại huyện Châu Thành đã rủ dê lôi kéo các con bạc tham gia.